Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Huỳnh Thanh Trung đã nhiều lần nhận tiền của Nguyễn Minh Đương để chứng thực các hợp đồng mua bán tàu cá, dù biết các hợp đồng này là khống.
Mỗi hồ sơ chứng thực, Trung nhận từ 3 đến 4 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau tiếp tục mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ và đưa hối lộ xảy ra trong lĩnh vực chứng thực hợp đồng mua bán tàu cá, đăng kiểm tàu cá tại địa bàn tỉnh Cà Mau.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Vận chuyển hơn 11 viên ma túy để lấy tiền công 10 triệu đồng.
Mới đây, Công an tỉnh Sơn La vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán vận chuyển ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Đối tượng mua bán vận chuyển ma túy bị bắt là Sồng A Tý, sinh năm 2002, trú tại bản Bua Hin, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vật thu giữ tại chỗ hơn 11.360 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Sông A Tý khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông bên kia biên giới về địa bàn huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La với giá 10 triệu đồng.
Khi đang vận chuyển đến địa phận bản Trung Anh, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Xác minh nguyên nhân nữ sinh.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lào Cai rơi từ tầng 5.
Sở Giáo dục và Đào tạo Lào Cai cùng cơ quan chức năng đang vào cuộc làm rõ nguyên nhân một nữ sinh của trường Trung học phổ thông chuyên Lào Cai ngã rơi từ tầng 5 xuống đất vào chiều ngày 29 tháng 3.
Theo camera an ninh trường Trung học phổ thông chuyên Lào Cai ghi lại, thời điểm nữ sinh NQM lớp 11 toán bị rơi ngã là khoảng 18 giờ 33 phút ngày 29 tháng 3 từ tầng 5 của khu lớp học.
Thời điểm này các lớp đều đã tan học.
Tới khoảng 18 giờ 35.
Bảo vệ nhà trường phát hiện em M nằm sõng xoài trên mặt đất, liền báo cáo hiệu trưởng.
Sau đó nữ sinh được sơ cứu và đưa bằng xe cứu thương tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai, rồi chuyển về Bệnh viện Việt Đức Hà Nội ngay trong đêm.
Đại diện trường Trung học phổ thông chuyên Lào Cai đã có mặt thăm hỏi, động viên gia đình nữ sinh.
Ngành giáo dục địa phương cũng chỉ đạo cần ổn định công tác tư tưởng đối với giáo viên và học sinh trong trường.
Tiếp tục quán triệt đến học sinh thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn trong nhà trường, phòng tránh các tai nạn thương tích.
Liên hệ với một đại diện quản lý, được biết sau khi chuyển về Hà Nội, M đã phải tiến hành một ca phẫu thuật sọ não khá phức tạp, kéo dài tới 8-9 tiếng đồng hồ.
Hiện vẫn đang tiếp tục quá trình hồi sức điều trị tại bệnh viện.
Về nguyên nhân xảy ra vụ việc, hiện công an thành phố Lào Cai vẫn đang trong quá trình điều tra.
Thời gian qua, Lào Cai xảy ra không ít các vụ việc liên quan đến an ninh, an toàn của học sinh trong môi trường học đường, cũng như khi các em về gia đình.
Ngày 15 tháng 3 vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã phải tổ chức một hội nghị chuyên đề về bảo đảm an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy, phòng chống ma túy, thuốc lá, bạo lực học đường và đuối nước đối với học sinh sinh viên trên địa bàn.
Hội nghị được đánh giá có quy mô lớn nhất từ trước đến nay, kết nối với 800 điểm cầu trong toàn tỉnh.
Số lượng tham gia lên tới trên 150.000 người, gồm cán bộ các ngành quản lý, giáo viên, phụ huynh và học sinh sinh viên.
Ngay sau sự cố xảy ra tại trường Trung học phổ thông chuyên Lào Cai, ngày 30 tháng 3, một nam sinh sinh năm 2009 của trường Trung học phổ thông số 2 Xuân Quang, huyện Bảo Thắng.
Ghi nhận bị đuối nước trong lúc đi tắm cùng nhóm bạn khoảng 10 người trên sông Chảy, khu vực chân cầu Cốc Ly, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
100 cảnh sát đột kích quán bar tại Đồng Hới giữa đêm.
Tháng 3, thông tin từ Công an Quảng Bình, Công an thành phố Đồng Hới.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 30 tháng 3, gần 100 cán bộ chiến sĩ của đơn vị kiểm tra hành chính một quán bar trên đường Hai Bà Trưng, thành phố Đồng Hới.
Thời điểm kiểm tra phát hiện có 50 người, bao gồm khách và nhân viên của cơ sở đang có mặt tại đây để nghe nhạc, sử dụng rượu bia và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh, cơ quan chức năng phát hiện có 29 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận đến quán bar để sử dụng dịch vụ và có sử dụng thuốc lắc để tăng hưng phấn.
Vụ việc đang được công an thành phố Đồng Hới điều tra xử lý theo quy định.
Mới đây, theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình, công ty thực hiện dự án làm việc với các huyện, xây dựng dự án, chuyển vốn về và sau đó thực hiện đấu thầu.
Các địa phương tại tỉnh Quảng Bình đang rà soát lại quy trình thực hiện liên quan dự án trồng và chăm sóc cây xanh đô thị, báo cáo những nội dung liên quan đến việc triển khai dự án này.
Lãnh đạo huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình xác nhận địa phương đang yêu cầu các đơn vị rà soát việc triển khai gói thầu của dự án trồng cây xanh.
Lãnh đạo huyện này khẳng định quá trình thực hiện dự án này đều làm đúng theo các quy định.
Tuy nhiên, huyện cũng chỉ đạo rà soát lại quy trình thực hiện các dự án trồng cây này cũng là dự án bình thường giống như các dự án khác trên địa bàn.
Huyện Minh Hóa cũng đang rà soát việc triển khai dự án trồng và chăm sóc cây xanh trên địa bàn.
Trước đó, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an có công văn gửi các tỉnh yêu cầu cung cấp tài liệu, hồ sơ về tình hình thực hiện dự án cây xanh trên địa bàn từ năm 2019 đến nay.
Quy trình thực hiện và đơn vị thực hiện các dự án này từ xin chủ trương, duyệt cấp kinh phí, các cấp đến khi ký kết hợp đồng và tổ chức thực hiện, nghiệm thu và thanh quyết toán.
Các nhà thầu trúng thầu thi công dự án trồng và chăm sóc cây xanh, hồ sơ theo dõi dự án, hồ sơ dự án.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.